Tối ngày 25 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi sáng chế năm 2018.
Vinh danh 10 sáng chế xuất sắc, ứng dụng khả thi, giúp cải thiện cuộc sống của con người và góp phần phát triển kinh tế.
Sau 6 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 196 hồ sơ dự thi hợp lệ và lựa chọn được 10 giải pháp xuất sắc.
Trong số này, giải pháp của tác giả Trần Kim Quy và Cộng sự với quy trình sản xuất phân hữu cơ vi sinh từ chất thải rắn sinh hoạt đã giành giải nhất.
Cụ thể, tác giả đã sử dụng rác thải sinh hoạt đô thị và nông thôn làm nguyên liệu sản xuất phân hữu cơ vi sinh.
Các chủng vi sinh vật dùng để nhân giống lên men, sản xuất ra các chế phẩm vi sinh phân lập tuyển chọn từ trong đất.
Giải nhì được trao cho giải pháp hệ thống hộp thép mạ kẽm bọc nhựa PVC chứa đá hộc liên kết dạng bậc so le.
Bảo vệ mái hạ lưu đập đá đổ, giảm lũ quét và bùn đá của tác giả Phạm Anh Tuấn và Cộng sự tại Hà Nội.
Cuộc thi sáng chế là hoạt động được Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới và Cơ quan Sở hữu trí tuệ Hàn Quốc.
Phối hợp với cơ quan sở hữu trí tuệ của các quốc gia tổ chức.
Nhằm thúc đẩy việc tạo ra các giải pháp kỹ thuật hữu ích, phục vụ cuộc sống của cộng đồng ở các quốc gia đó.
Đến nay, cuộc thi đã được tổ chức tại 12 nước trên thế giới.